Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Lào Cai vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai về việc cấm phương tiện giao thông qua lại cửa khẩu Lào Cai, Hà Khẩu.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, cấm phương tiện giao thông qua cửa khẩu này.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2020 sẽ cấm các phương tiện giao thông qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai, Hà Khẩu, chỉ duy trì chức năng xuất nhập cảnh và kiểm soát người và khách du lịch qua lại cửa khẩu này.
Lý do ngừng lưu thông các phương tiện giao thông qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai, Hà Khẩu do Ban Quản lý Khu Kinh tế Lào Cai nhận được thông báo của phía huyện Hà Khẩu, Trung Quốc về việc sửa chữa, cải tạo nhà kiểm soát liên ngành tại cửa khẩu Nậm Thi, Lào Cai.
Huyện Hà Khẩu cũng đề nghị Ban Quản lý Khu Kinh tế Lào Cai thông báo cho các đơn vị liên quan và cư dân biên giới ủng hộ việc cải tạo, nâng cấp nhà kiểm soát liên ngành tại cửa khẩu Nậm Thi.